Công an tp Hồ Chí Minh hôm nay cho biết vừa tiến hành bắt giữ 20 đối tượng người nước ngoài có hành vi sử dụng công nghệ cao để lừa đảo.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại một căn nhà nằm trên đường Võ Văn Hát, phường Long Trường, quận 9, đang được một nhóm người nước ngoài thuê trọ.
Lực lượng chức năng đã khống chế bắt giữ 20 đối tượng người Trung Quốc và Đài Loan đang có hành vi sử dụng công nghệ cao để lừa đảo.
Công an đã thu giữ nhiều tăng vật và phương tiện liên quan đến vụ án, trong đó có nhiều tài liệu giả danh công an Trung Quốc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đều thừa nhận hành vi sử dụng công nghệ cao thực hiện hành vi giả danh cơ quan nhà nước để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.